Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết, thực hiện đề án hỗ trợ phát triển nhóm trẻ độc lập tư thục.
Ở khu vực khu công nghiệp, khu chế xuất đến năm hai nghìn ba mươi.
Đến nay đã có 51 nhóm trẻ trên toàn thành phố nhận được sự hỗ trợ.
Từ đầu năm 2020, thành phố Hồ Chí Minh đã có 51 nhóm trẻ độc lập tư thục trên toàn thành phố.
Được hỗ trợ từ đề án hỗ trợ phát triển nhóm trẻ độc lập tư thục.
Ở khu vực khu công nghiệp, khu chế xuất đến năm.
2020 do Ủy ban Nhân dân tp Hcm ban hành.
Phần lớn các nhóm trẻ là ở các quận Thủ Đức, Tân Phú, Tân Bình và huyện Nhà Bè.
Trong đó tùy tình hình hoạt động của mỗi nhóm trẻ được hỗ trợ từ 30 đến 80 triệu đồng một nhóm.
Tổng kinh phí lắp đặt camera và bổ sung đồ dùng, đồ chơi cho các nhóm trẻ là hơn 3,8 tỷ đồng.
Nhờ những hỗ trợ này, hoạt động trên lớp của các bé trở nên đa dạng hơn.
Giáo viên có thêm điều kiện phát huy khả năng sáng tạo.
Góp phần nâng cao chất lượng hoạt động của các nhóm trẻ độc lập tư thục.